Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục phiên họp thứ 8, xem xét thông qua nghị quyết quy định về thể thức và kỹ thuật trình bày văn bản quy phạm pháp luật của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch nước.
Nghị quyết này thay thế cho nghị quyết số 1139 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 11 ngày 3 tháng 7 năm 2013.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Sau khi nghe Ủy ban pháp luật trình bày báo cáo về dự thảo nghị quyết quy định thể thức.
Kỹ thuật trình bày văn bản quy phạm pháp luật của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch nước.
Các đại biểu nhận thấy hiện còn tồn tại hai vấn đề cần được thống nhất.
Đó là cách viết hoa tên cơ quan, tên riêng, các quy định bố cục văn bản quy phạm.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy rằng nên thận trọng trong cách viết hoa, không viết hoa một cách tùy tiện.
Vì một số đơn vị trường học sẽ theo cách viết văn bản của Quốc hội.
Nếu Quốc hội sai sót thì sẽ dẫn đến không thống nhất được cách viết thế nào cho đúng chuẩn mực.
Sau khi tổng hợp và thống nhất ý kiến của các đại biểu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết quy định về thể thức.
Kỹ thuật trình bày văn bản quy phạm pháp luật của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch nước với sự tán thành của hầu hết các đại biểu.